Tại buổi tiếp Phó Thủ tướng Bộ trưởng Kế hoạch và Đầu tư Lào Sỏn Say Sì Phan Đon.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã vui mừng thông báo trong năm 2019, Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu.
Trên các lĩnh vực kinh tế xã hội.
Trong đó việc hợp tác với Lào cũng như là đẩy mạnh cơ bản thực hiện tốt.
Theo thỏa thuận giữa hai bộ chính trị, hai chính phủ.
Thủ tướng nêu rõ nổi bật nhất là kim ngạch thương mại song phương đã tăng trưởng hơn năm trước.
Hàng năm Việt Nam đều ưu tiên vốn viện trợ ODA cho Lào.
Trong đó có 5 công trình đã được khánh thành, một số công trình khác đang được tháo gỡ khó khăn, đẩy nhanh tiến độ.
Năm 2020 là năm bản lề quan trọng với cả hai nước, cả về đối nội và đối ngoại.
Thủ tướng đề nghị trọng tâm trước mắt là hai bộ kế hoạch và đầu tư chuẩn bị nội dung.
Và phục vụ Thủ tướng Chính phủ hai nước tham dự cuộc gặp thường niên giữa hai bộ chính trị và đồng chủ trì.
Kỳ họp lần thứ 42 Ủy ban Liên Chính phủ vào đầu năm 2020, tích cực chuẩn bị kế hoạch hợp tác.
Cho 5 năm tới với việc đổi mới cách làm tập trung hơn.
Đồng chí Sỏn Say Sì Phan Đon tin rằng kỳ họp sắp tới.
Hai bên sẽ ký và trao đổi nhiều văn kiện hợp tác trên các lĩnh vực quan trọng.